Nhằm xác định được các nhóm người nhiễm SARS-CoV-2 có nguy cơ khác nhau.
Từ đó giúp xác định đúng nhu cầu điều trị, chăm sóc và hỗ trợ cho từng đối tượng.
Giúp nâng cao hiệu quả điều trị và góp phần giảm áp lực quá tải cho hệ thống y tế.
Vào ngày hôm qua, Bộ Y tế đã ban hành tiêu chí phân loại nguy cơ người nhiễm SARS-CoV-2.
Người nhiễm SARS-CoV-2 F0 được phân loại theo 4 mức độ nguy cơ gồm.
Mức nguy cơ thấp màu xanh, người nhiễm F tuổi từ 45 và không mắc bệnh lý nền.
Đã tiêm đủ hai liều vaccine phòng covid mười chín trước ngày xét nghiệm dương tính ít nhất 12 ngày.
Sức khỏe chưa có dấu hiệu bất thường, chỉ số oxy trong máu từ 97% trở lên.
Bệnh nhân thuộc nhóm này chuyển đến cơ sở thuộc tầng 1 của tháp điều trị.
Các cơ sở cách ly người nhiễm F tập trung, cơ sở thu dung điều trị covid mười chín ban đầu.
Hoặc chỉ định điều trị ngoại trú tại nơi cư trú.
Mức nguy cơ trung bình.
Màu vàng.
Người nhiễm F có độ tuổi từ 46 đến 64 và không mắc bất kỳ bệnh lý nền.
Sức khỏe có dấu hiệu bất thường như sốt từ 37 độ 5 trở lên, ho, đau họng, rát họng, đau ngực.
Chỉ số oxy trong máu từ 95% đến 96% hoặc dưới 45 tuổi và mắc một trong các bệnh lý nền.
Với các bệnh nhân trong nhóm này, cần chuyển vào cơ sở thuộc tầng 2 của tháp điều trị.
Các bệnh viện giã chiến thu dung điều trị người bệnh covid mười chín.
Mức nguy cơ cao, màu da cam.
Người nhiễm F tuổi từ 65 trở lên và không mắc bệnh lý nền, phụ nữ có thai, trẻ em dưới 5 tuổi.
Chỉ số oxy trong máu từ 93% đến 94%.
Bệnh nhân thuộc nhóm này cần nhập viện càng sớm càng tốt, chuyển đến bệnh viện thuộc tầng 3 của tháp điều trị.
Các bệnh viện điều trị COVID-19 nặng.
Mức nguy cơ rất cao, màu đỏ.
Người nhiễm F tuổi từ 65 trở lên và mắc một trong các bệnh lý nền.
Người bệnh trong độ tuổi bất kỳ đang trong tình trạng cấp cứu.
Chỉ số oxy trong máu.

Người bệnh đang có tình trạng thở máy, đang có ống mở khí quản, liệt tứ chi, đang điều trị hóa xạ trị.
Bệnh nhân thuộc nhóm này cần có chỉ định nhập viện ngay đến bệnh viện thuộc tầng 3 của tháp điều trị.
Các bệnh viện điều trị COVID-19 nặng, xử trí tình trạng cấp cứu trước, trong và sau khi vận chuyển đến bệnh viện.